Để đảm bảo các nghi thức tại lễ tang cấp nhà nước của đồng chí Trần Đại Quang.
Ủy viên Bộ Chính trị, Chủ tịch nước Cộng hòa Xã hội Chủ nghĩa Việt Nam được cử hành trang trọng và uy nghiêm.
Vào ngày hôm nay thì công tác đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn mọi hoạt động đã được các lực lượng phối hợp triển khai đồng bộ và hiệu quả tại khu vực diễn ra buổi lễ.
Tại nhà tang lễ quốc gia số 5 Trần Thánh Tông, Hà Nội.
Các lực lượng theo các chức năng, nhiệm vụ được phân công đã tiến hành bố trí sắp xếp lực lượng, cắm chốt bảo vệ xung quanh khu vực tổ chức tang lễ ngay từ sớm.
Trách nhiệm nặng nề nhưng cũng rất vinh quang của những người được trực tiếp đóng góp một phần sức nhỏ bé của mình bảo vệ an ninh an toàn lễ quốc tang Chủ tịch nước Trần Đại Quang.
Hôm nay thì là một trong những bạn thanh niên đứng trong hàng ngũ lực lượng bảo vệ lễ tang của Chủ tịch nước Trần Đại Quang.

trách nhiệm nặng nề nhưng cũng rất vinh quang của những người được trực tiếp đóng góp một phần sức nhỏ bé của mình bảo vệ an ninh an toàn lễ quốc tăng chủ tịch nước trần đại quang
trách nhiệm nặng nề nhưng cũng rất vinh quang của những người được trực tiếp đóng góp một phần sức nhỏ bé của mình